Thưa quý vị, liên quan đến vụ việc 33 thanh niên tụ tập hát karaoke và có biểu hiện tàng trữ sử dụng trái phép chất ma túy tại thôn Châu Cầu, xã Châu Phong, huyện Quế Võ.
Vào chiều ngày 11 tháng 5, cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Quế Võ đã ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can Hoàng Thị Tuyết sinh năm 1986.
Chú thệ xã Châu Phong, huyện Quế Võ, tỉnh Bắc Ninh về tội chứa chấp sử dụng trái phép chất ma túy.
Đồng thời khởi tố bị can đối với Vũ Ngọc Dũng và Đào Văn Huy cùng sinh năm 1990, trú tại huyện Chí Linh, tỉnh Hải Dương về tội tàng trữ trái phép chất ma túy.
Ngoài ra, công an huyện Quế Võ cũng ra quyết định xử phạt hành chính 27 đối tượng có hành vi sử dụng và tàng trữ trái phép chất ma túy.
Xử phạt 33 đối tượng vi phạm quy định về phòng chống dịch.
Trước đó vào rạng sáng ngày 7 tháng 5, kiểm tra quán karaoke Bảo Anh có địa chỉ tại xã Châu Phong, huyện Quế Võ do Nguyễn Văn Huyên, 37 tuổi, địa chỉ tại thôn Châu.
Làm chủ, lực lượng công an bắt quả tang 33 thanh niên đang tụ tập hát và có biểu hiện tàng trữ sử dụng trái phép chất ma túy tại 4 phòng hát.
Tại hiện trường thu giữ chất bột màu trắng trên đĩa xứ nghi là ma túy tổng hợp và một số dụng cụ để sử dụng ma túy.
Qua kiểm tra nhanh, phát hiện 18 thanh niên dương tính với chất ma túy.